Từ đầu năm đến nay, mỗi ngày ngư dân Hà Tĩnh đều đặn mang về hàng nghìn tấn hải sản khai thác từ các vùng biển, thu về hàng trăm triệu đồng trong mỗi chuyến ra khơi.
Chỉ tính riêng cảng cá Cửa Sót Lộc Hà và cảng cá Xuân Hội Nghi Xuân, lượng tàu đánh bắt cập cảng từ đầu năm đến nay đạt hơn 1.200 lượt, với tổng sản lượng đánh bắt đạt gần 2.000 tấn, tăng 50% so với những tháng cuối năm 2016.
Đặc biệt, giá bán của các sản phẩm đánh bắt đều tăng từ 5 đến 10% so với thời điểm trước khi xảy ra sự cố môi trường biển.
Nhờ thị trường tiêu thụ ổn định, hoạt động khai thác hải sản trên địa bàn được khôi phục, số lượng tàu thuyền ra khơi đánh bắt trên biển tăng dần.
Đến nay, tàu khai thác ven bờ đạt 70-80%, tàu khai thác vùng lộng, vùng khơi đạt 85 đến 90%, cơ cấu đội tàu chuyển biến tích cực, số tàu cá xa bờ được đóng mới, cải hoán tăng gần 30% so với năm 2015.